Lần đầu tiên ở đồng bằng sông Cửu Long có sự kiện lễ hội ánh sáng với tên gọi Đêm Tây Đô Huyền Ảo.
Đây là chương trình nằm trong chuỗi sự kiện Ngày hội du lịch đêm hoa đăng Ninh Kiều Cần Thơ lần thứ tư năm.
Ngày hội sẽ diễn ra từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 11.
Điểm nhấn của chương trình là lễ hội ánh sáng với chủ đề Đêm Tây Đô huyền ảo tại Rạch Khai Luông, quận Ninh Kiều.
Chương trình mới lạ và hấp dẫn với nhiều thủ pháp nghệ thuật kể chuyện bằng ngôn ngữ công nghệ hiện đại.
Kết hợp giữa các hiệu ứng kỹ xảo âm thanh, ánh sáng, trình chiếu màn hình nước, màn hình LED và công nghệ laser, chiếu hình mapping.
Ngoài ra, quận Ninh Kiều cũng trang trí đèn led nghệ thuật trên cầu đi bộ Cần Thơ.
Đây là chương trình tạo điểm nhấn đặc biệt quan trọng trong chuỗi các hoạt động chung của Ngày hội du lịch đêm Hoa Đăng Ninh Kiều Cần Thơ lần thứ tư năm 2020.